Nhân dịp khai giảng năm học mới, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp gỡ nói chuyện với sinh viên và làm việc với Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là niềm vui lớn đối với các cán bộ, giáo viên và sinh viên của nhà trường trước thềm năm học mới.
Đại học Quốc gia Tp Hcm với 23 năm thành lập và phát triển đã đạt được nhiều thành tiệu to lớn.
Góp phần đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho thành phố Hồ Chí Minh và cả nước.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh cần tiếp tục phấn đấu.
Tập trung nâng cao chất lượng đào tạo, xây dựng đội ngũ cán bộ, giảng viên tích cực học tập.
Rèn luyện, có tinh thần trách nhiệm cao, chủ động, sáng tạo trong giảng dạy, góp phần nâng cao chất lượng giáo dục.
Sẵn sàng tham gia một cách chất lượng vào công cuộc xây dựng đất nước và hội nhập quốc tế.
Xứng đáng là một trung tâm nghiên cứu khoa học và chuyển giao công nghệ đa ngành, đa lĩnh vực, chất lượng cao của cả nước.
Tiếp tục xây dựng và sớm hoàn thành khu đô thị đại học đầu tiên của cả nước.
Hoàn thiện cơ sở vật chất cho đào tạo, nghiên cứu khoa học, sinh hoạt và làm việc của sinh viên và cán bộ giảng viên.
Phấn đấu trở thành một trong những đại học hàng đầu khu vực Đông Nam Á và là đại học trong tốp đầu châu Á.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao tặng 10 suất học bổng.
Mỗi suất 10 triệu đồng cho các sinh viên nghèo vượt khó, học giỏi.